Với chủ đề Thập kỷ hương sắc, vào tối ngày hôm qua 20 tháng 11.
Chung kết toàn quốc cuộc thi Hoa hậu Việt Nam 2020 đã thành công tốt đẹp.
Hoa hậu Việt Nam 2020 chính thức khép lại với ngôi vị cao nhất thuộc về thí sinh Đỗ Thị Hà.
Người đẹp sinh năm 2001, quê ở Thanh Hóa.
Đêm thi là màn tranh tài của 35 ứng viên qua các phần thi trình diễn áo dài.
Trang phục áo tắm, trang phục dạ hội.
Đêm thi chung kết còn có sự quy tụ của 5 người đẹp đăng quang Hoa hậu Việt Nam.
Trong thập niên vừa qua, gồm Ngọc Hân, Đặng Thu Thảo, Kỳ Duyên, Đỗ Mỹ Linh, Tiểu Vi.
Chúng ta cùng nhìn ngắm lại khoảnh khắc Đỗ Thị Hà đăng quang Hoa hậu Việt Nam.
2020. Mang số báo danh 245 Đỗ Thị Hà. Một lần nữa xin được chúc mừng Tân Hoa hậu Việt Nam năm 2020 Đỗ Thị Hà. Xin được trân trọng kính mời ông Lê Trọng Cương sẽ trao séc, Mr. Juzo Murakami và sẽ trao cúp và bà Lê Thị Hồng Nhung sẽ trao hoa cho tân hoa hậu.